Đây là dự án nằm trong quy hoạch tuyến cao tốc Bắc Nam, có quy mô nền đường 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe hỗn hợp.
Dự án được xây dựng theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT với tổng chiều dài 77,6 km.
Dự án có quy mô nền đường cao tốc 4 làn xe, mặt cắt ngang rộng 23 tới 24 m. Giai đoạn đầu thảm bê tông nhựa hai làn xe cơ giới.
Làn dừng đỗ khẩn cấp bảo đảm phương tiện giao thông chạy với tốc độ 60 tới 80 km một giờ.
Điểm đầu dự án tại ngã ba La Sơn và kết thúc tại nút giao Túy Loan.
Đến nay, khối lượng thực hiện của dự án đã đạt khoảng 95%, chỉ còn lại một số hạng mục phụ trợ và xử lý kỹ thuật bổ sung.
Cùng với cửa ngõ phía Bắc của Đà Nẵng đang được mở rộng tối đa nhờ hạ tầng giao thông phát triển đồng bộ.
Tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan sẽ phân lưu quốc lộ 1, giảm tải cho hầm Hải Vân.
Đồng thời kết nối liên hoàn các tuyến cao tốc qua địa bàn, giúp năng lực thông hành, vận tải của Đà Nẵng, miền Trung được thông thương phát triển.